Nhằm nâng cao kỹ năng, kỹ thuật phối hợp chữa cháy, năng lực chỉ huy, điều hành, tổ chức của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Ngày 25 tháng 4, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức thực tập thao tác chữa cháy rừng năm 2019 tại khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng, xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp.
Theo tình huống giả định bất ngờ, tại khoảnh 35, khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng xảy ra cháy dưới tán rừng với diện tích 500 m2.
Thời gian cháy tự do khoảng 10 phút. Trong thời gian xảy ra cháy có gió nhẹ.
Ngay khi phát hiện cháy, người trực tháp canh nhanh chóng báo cáo kịp thời cho ban chỉ huy phòng cháy chữa cháy rừng.
Chỉ đạo các đơn vị nhanh chóng điều khiển phương tiện, thiết bị, lực lượng ứng trực đến khu vực cháy, triển khai đội hình tiếp cận và dập tắt đám cháy.
Sau hơn 45 phút, ngọn lửa được dập tắt, các đơn vị tiếp tục dập tàn, theo dõi chặt chẽ, phòng ngừa lửa phát cháy trở lại.
Khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng có diện tích hơn 2.800 ha. Nhờ thực hiện tốt công tác phòng chống cháy.
Nên hơn 10 năm qua, khu bảo tồn này không để xảy ra vụ cháy rừng nào.